Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa triệt phá thành công một nhóm lừa đảo với thủ đoạn tinh vi.
Là sử dụng đá thiên thạch và sừng tê giác giả để chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hồ Hoàng Tôn trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Tô Vũ Tiến chú tại Tây Ninh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng đã tạo dựng video hình ảnh giả mạo về đá thiên thạch sừng tê giác.
Để rụ rỗ những người nhẹ dạ cả tin tham gia đầu tư với lời hứa hẹn lợi nhuận cao.
Để tạo lòng tin, các đối tượng còn cho bị hại xem hình ảnh giả về các hợp đồng mua bán thiên thạch có giá trị lớn.
Hình ảnh các đối tượng tiếp xúc với các lãnh đạo nhà nước.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã lừa của một người đàn ông trú ở Bình Dương hơn 3 tỷ đồng.
Cơ quan công an thu giữ 7 vật có hình dạng giống sừng động vật, một khối kim loại màu đen.
Có hình dạng chưa xác định và nhiều vật chứng có liên quan.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Bình Dương tiếp tục điều tra làm rõ.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa truy xét và bắt giữ hai đối tượng.
Gồm Lê Hoàng Vĩ và Đặng Ngọc Khánh cùng chú tại xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang.
Là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 3, tại khu vực đường Hoàng Văn Thái.
Một người phụ nữ trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Đang đi trên đường thì đã bị hai đối tượng áp sát xe máy giật túi sách.
Hậu quả làm người phụ nữ ngã xuống đường và bị thương rất nặng.
Tiếp nhận thông tin, công an quận Liên Chiểu đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Công an huyện Hòa Vang tập trung xác minh và nhận định Vĩ và Khánh là đối tượng gây nên vụ cướp giật táo tợn trên.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận do hết tiền tiêu xài nên đã gây ra vụ cướp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất.
Tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Phạm Quốc Nhật, chú ở Đồng Nai, về hành vi tổ chức sử dụng ma túy.
Đối tượng khác bị lập hồ sơ xử lý về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an huyện đã bắt quả tang 19 đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy tại nhà của Nhật.
Tại ấp Nam Sơn, xã Quang Trung, thu giữ một gói tinh thể màu trắng, một viên nén màu vàng.
Một gói chứa mảnh vụn màu vàng, một đĩa xứ.
Qua test nhanh 19 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Qua làm việc, Nhật khai nhận là ma túy đã được Nhật mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 5 triệu 400 nghìn đồng.
Để mang về cho cả nhóm bạn sử dụng thì đã bị bắt giữ.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi vừa giải cứu thành công một nam thanh niên nghi là bị ngáo đá.
Đang có ý định nhảy lầu tự tử tại đường Trà Bồng Khởi Nghĩa thuộc tổ 3.
Phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Vào tối ngày 6 tháng 4, sau khi nhận được tin báo của người dân.
Công an phường Nghĩa Chánh đã triển khai lực lượng phối hợp cùng với cảnh sát cơ động.
Cảnh sát 113, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Nhanh chóng đến hiện trường sử dụng xe thang phòng cháy chữa cháy.
Tiếp cận đối tượng đang treo lơ lửng tại tầng 3 của ngôi nhà.
Cùng lúc này, các lực lượng khác cũng đã thuyết phục và tìm cách tiếp cận đối tượng.
Sau 30 phút, lực lượng chức năng đã khống chế thành công và dùng xe thang để.
Đưa xuống mặt đất một cách an toàn. Vào ngày 6 tháng 4, Công an huyện Châu Thành phối hợp với Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bến Tre tổ chức thực tập phương án chữa cháy.
Tại bãi giữ xe vi phạm hành chính.
Theo tình huống giả định tại khu vực bãi giữ xe vi phạm hành chính.
Của đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện.
Xảy ra sự cố chập điện dẫn đến cháy xe với diện tích khoảng 100 m hai và có xu hướng cháy lan.
Phát hiện cháy, một cán bộ hô cháy tắt cầu giao điện báo cáo chỉ huy đơn vị.
Đánh kẻng báo cháy và ấn chuông báo động toàn công an huyện có mặt tại hiện trường.
Để thực hiện việc chữa cháy ban đầu, tổ chức di rời các phương tiện đến nơi an toàn.
Đồng thời điện báo lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đến hỗ trợ.
Tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã điều 3 xe của đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực huyện Châu Thành.
Cùng 15 cán bộ chiến sĩ phối hợp tiến hành dập tắt đám cháy sau 15 phút.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa triệt phá thành công.
Một nhóm lừa đảo với thủ đoạn tinh vi là sử dụng đá thiên thạch và sừng tê giác giả để chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hồ Hoàng Hôn.
Trú tại tp hcm và Tô Vũ Tiến chú tại Tây Ninh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, các đối tượng đã tạo dựng hình ảnh giả mạo, dàn dựng video hình ảnh về đá thiên thạch sừng tê giác.
Để rụ rỗ người nhẹ dạ cả tin tham gia đầu tư với hứa hẹn lợi nhuận cao.
Để tạo lòng tin, các đối tượng còn cho bị hại xem hình ảnh giả về các hợp đồng mua bán thiên thạch có giá trị lớn.
Hình ảnh các đối tượng tiếp xúc với các lãnh đạo nhà nước.
Và với thủ đoạn trên, các đối tượng đã lừa của một người đàn ông trú tại tỉnh Bình Dương hơn 3 tỷ đồng.
Cơ quan công an thu giữ 7 vật có hình dạng giống sừng động vật, một khối kim loại màu đen có hình dạng chưa xác định.
Và nhiều vật chứng có liên quan. Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Bình Dương tiếp tục điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Ngọc Tú.
Sinh năm 1987, trú tại thành phố Vĩnh Long về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và hai bị cáo Nguyễn Thành Vinh, Đặng Thế Hiển về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày mười tháng 8 năm 2023, Hiển điều khiển xe mô tô chở Vinh đến khu vực phường 1 thành phố Vĩnh Long để mua ma túy.
Vinh đi vào tiệm game trên đường Võ Thị Sáu do Tú quản lý để mua ma túy, sau khi mua xong thì quay xe ra đi tìm nơi sử dụng.
Hiển và Vinh đã bị công an phát hiện bắt quả tang. Qua xác minh điều tra, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ Tú.
Và khám xét nơi kinh doanh cửa hàng game bắn cá ở địa chỉ trên thì thu giữ nhiều bịch ni lông có chứa chất ma túy.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Tú 10 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Nguyễn Thành Vinh 5 năm tù và Đặng Thế Hiển 1 năm tù cùng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa cho biết vừa tiến hành làm rõ vụ trộm cắp tài sản của hai du khách người nước ngoài.
Khi đang cắm trại tại khu vực bãi dài thuộc thôn Cổ Mã, xã Vạn Thọ.
Tài sản bị mất cắp đã được lực lượng công an nhanh chóng bàn giao lại cho hai du khách.
Vào sáng ngày 4 tháng 4, Công an xã Vạn Thọ nhận được đơn trình báo của hai du khách quốc tịch Pháp.
Về việc bị kẻ gian lấy trộm tài sản và giấy tờ khi đi cắm trại qua đêm tại khu vực bãi dài.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Vạn Ninh đã khẩn trương tiến hành xác minh điều tra.
Qua truy xét xác định đối tượng gây án là nam thanh niên sinh năm 1987, trú tại xã Đại Lãnh.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Sau khi bắt giữ thủ phạm và thu hồi được các tài sản và giấy tờ, công an huyện Vạn Ninh đã tiến hành.
Các thủ tục để trao trả tài sản và giấy tờ bị mất trộm cho hai du khách vào chiều ngày năm tháng.
Trước việc thiếu nước sinh hoạt trầm trọng ở huyện Tân Phú Đông, tỉnh Tiền Giang.
Tỉnh Tiền Giang cũng vừa công bố tình huống khẩn cấp về thiên tai xâm nhập mặn.
Và yêu cầu các đơn vị vận chuyển cấp nước kịp thời cho người dân.
Gần nửa tháng.
Qua hàng chục nghìn hộ dân ở phía đông Tiền Giang gồm các huyện như Gò Công Đông, Gò Công Tây.
Đặc biệt là Tân Phú Đông bị thiếu nước nghiêm trọng.
Tỉnh đã mở hơn 82 vòi nước công cộng để người dân sử dụng miễn phí.
Ngoài ra còn có nhiều tổ chức cá nhân đã chở nước từ thiện bằng xe tải, xà lan.
Hỗ trợ nước ngọt cho bà con vùng hạn hán nhưng vẫn không giải quyết được vấn đề thiếu nước.
Chủ tịch UBND tỉnh Tiền Giang đã yêu cầu các biện pháp khẩn cấp cần áp dụng ngay.
Để ứng phó và khắc phục hậu quả nhằm ngăn chặn hạn chế mức thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Liên quan tới vụ việc một nữ sinh tử vong và hàng chục học sinh khác phải nhập viện.
Ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Thông tin từ Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang vào ngày 6 tháng 4 cho biết.
Công an thành phố Nha Trang cùng các cơ quan chức năng đã tiếp cận nhiều quán ăn khác nhau trên địa bàn thành phố.
Để thu thập thông tin, lấy mẫu thức ăn, phục vụ cho công tác kiểm nghiệm, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Bước đầu UBND tp Nha Trang xác định trong sáng ngày 5 tháng 4, nhiều học sinh ở trường tiểu học Vĩnh Trường.
Trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo, phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang đã ăn sáng với nhiều món.
Tại các quán ăn khác nhau ở bên ngoài trường học. Đến 6 giờ 45 phút sáng cùng ngày, hàng chục học sinh.
Có triệu chứng chóng mặt, đau đầu, nôn ói nên nhà trường đã đưa đến cơ sở y tế để khám và điều trị.
Hoặc liên hệ phụ huynh đưa về nhà nghỉ ngơi theo dõi sức khỏe.
Về trường hợp nữ sinh lớp 5 trên 4 trường tiểu học Vĩnh Trường tử vong ngoại viện, trước khi đến lớp học sinh này.
Cùng nhiều bạn khác đã ăn sáng ngoài cổng trường món sushi và uống nước ngọt. Tuy nhiên, chỉ sau khoảng 30 phút.
Ăn uống xong thì cháu có biểu hiện buồn nôn, sùi bọt mép và được nhà trường đưa đi cấp cứu.
Vào lúc 7 h 33 phút vào sáng ngày 5 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa và thành phố Nha Trang.
Thống nhất chỉ đạo ngành y tế khẩn trương sớm có kết quả giải phẫu tử thi và trên cơ sở đó xử lý nghiêm.
Các vi phạm đảm bảo đúng quy định, đề nghị nhà trường và chính quyền địa phương tiếp tục thực hiện tốt.
Việc động viên thăm hỏi các gia đình học sinh.
Thưa quý vị, Ngày Sức khỏe Thế giới mùng 7 tháng 4 năm nay có chủ đề Sức khỏe của tôi, quyền của tôi.
Chủ đề này được chọn để bảo vệ quyền của mọi người ở mọi nơi được tiếp cận các dịch vụ y tế, giáo dục.
Và thông tin cũng như nước uống.
An toàn, không khí trong sạch, dinh dưỡng tốt, nhà ở chất lượng, điều kiện môi trường và làm việc tốt.
Tự do thoát khỏi phân biệt đối xử.
Và đây cũng là mục tiêu của các tổ chức và chính quyền tỉnh Hà Giang trong việc bảo vệ và nâng cao kiến thức.
Về chăm sóc sức khỏe cho người dân, đặc biệt là chăm sóc sức khỏe sinh sản cho trẻ em miền núi.
Vùng đồng bào dân tộc, giúp cho các em và gia đình hiểu rõ hơn về những hệ lụy và tác hại của tình trạng tảo hôn.
Và hôn nhân cận huyết, đồng thời nâng cao vai trò trách nhiệm của các cấp ngành đối với công tác này.
Sau đây sẽ là ghi nhận ở xã miền núi Nàn Ma, huyện Xín Mần, tỉnh Hà Giang.
Trường phổ thông dân tộc bán chú Trung học cơ sở Nàn Ma cách trung tâm huyện hơn 20 km.
Những chương trình truyền thông hướng đến ngày phòng chống tảo hôn như thế này đã được tổ chức thường xuyên.
Đưa đến kiến thức và kỹ năng về sức khỏe, giới tính cho các em.
Thông qua nhiều hoạt động. Đặc biệt, những hoạt động này do chính học sinh dẫn dắt, điều hành, tham gia.
Với phương châm sức khỏe của các em và trao quyền cho các em. Cháu hiểu là chúng ta không nên tảo hôn vì tảo hôn mang lại những hậu quả rất là nặng nề, như là các bạn học sinh, ví dụ các bạn học sinh đang học mà bỏ học lấy chồng thì các bạn sẽ mất cơ hội.
Sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của các bạn khi các bạn mang thai và cả thai nhi, và các bạn sẽ không có việc làm và dần đến là mâu thuẫn về vấn đề tài chính ạ. Xác định Nàn Ma nằm trong khu vực xã đặc biệt khó khăn với trên 70% tỷ lệ hộ nghèo.
Trên 90% là đồng bào dân tộc thiểu số, việc tiếp cận thông tin của người dân còn nhiều hạn chế.
Vì vậy, nhà trường đã tổ chức nhiều hoạt động để tuyên truyền, phổ biến kiến thức thực tế cho các em học sinh.
Đặc biệt về việc phòng chống tảo hôn, bảo vệ sức khỏe sinh sản và xây dựng đời sống lành mạnh, an toàn.
Trong các buổi chào cờ đầu tuần, sinh hoạt ngoại khóa. Truyền thông rất là.
Sâu rộng là từ nhà trường đến phụ huynh học sinh, học sinh ở nhà trường, phụ huynh học sinh ở các thôn bản.
Từ đó thì làm cái nhận thức của các học sinh và phụ huynh được nâng cao hơn.
Thì đến là trong những năm qua thì cái việc tảo hôn và hôn nhân cận huyết ở trong nhà trường.
Cũng như là cộng đồng của xã đã giảm đi rất là nhiều.
Ở các trường học thành lập các câu lạc bộ như là câu lạc bộ thủ lĩnh.
Rồi câu lạc bộ phòng ngừa tảo hôn, kết hôn cận huyết và cái câu lạc bộ nhóm cha mẹ.
Thì nó có tác động rất lớn đến cái nhận thức của người dân, đặc biệt là của các em học sinh.
Các em tuổi vị thành niên từng ở đây là nạn nhân của việc cưỡng ép tảo hôn.
Hay từng chứng kiến các bạn cùng trang lứa đi lấy vợ lấy chồng sớm.
Giờ đây, thông qua những hoạt động thực tế giúp các em có thêm kiến thức.
Từ đó chia sẻ với gia đình, cộng đồng nơi các em sinh sống.
Để thay đổi quan niệm của đồng bào về hủ tục này.
Các em học sinh tự chủ, tự tin và được trang bị kiến thức, kỹ năng để bảo vệ bản thân.
Trước hủ tục tảo hôn và sức khỏe sinh sản là kết quả từ những nỗ lực.
Của các tổ chức và chính quyền địa phương, góp phần giảm tình trạng bạo lực.

Nạn tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống được khống chế và dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Cho trẻ vị thành niên ngày càng được nâng lên.
Thưa quý vị và các bạn, hiến máu tình nguyện đến nay đã trở thành một phong trào nhân đạo rộng lớn.
Trên toàn quốc và mỗi năm có hàng chục triệu đơn vị máu được hiến tặng.
Đem lại sự sống, niềm vui hạnh phúc cho nhiều bệnh nhân hiểm nghèo.
Người cần được truyền máu.
Tuy nhiên, trong thời gian vừa qua thì tình trạng khan hiếm máu vẫn thường xảy ra tại.
Ở nhiều thời điểm trong một năm.
Vậy đâu là giải pháp cho vấn đề trên và cần làm như thế nào để lan tỏa được tinh thần hiến máu?
Tình nguyện trong cộng đồng.
Vấn đề chính sách sáng ngày hôm nay, phóng viên ANTV đã có cuộc trao đổi.
Với tiến sĩ bác sĩ Trần Ngọc Quế, Giám đốc Trung tâm Máu Quốc gia.
2023, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã tích cực phối hợp.
Với các cơ quan đơn vị tổ chức được 2.933 điểm hiến máu.
Tỷ lệ hiến máu tình nguyện đạt trên 97%. Tỷ lệ hiến máu thể tích từ 350 ml trở lên đạt 76.
Đặc biệt, tỷ lệ hiến máu nhắc lại là 67,2%, tăng đáng kể so với các năm trước.
Bên cạnh việc cung cấp máu cho các địa phương thuộc diện bao phủ.
Viện đã hỗ trợ cung cấp 40.000 đơn vị máu tới Cần Thơ.
Và 10.450 đơn vị máu cho khu vực Tây Nguyên.
Trong bối cảnh.
Các địa phương này gặp khó khăn trong mua sắm vật tư. Cảm ơn tiến sĩ Trần Ngọc Quế đã tham gia chương trình của

Đặt lịch cho vấn đề hiến máu. Trong những năm qua thì lực lượng công an nhân dân đã đóng góp rất lớn vào cái phong trào hiến máu tình nguyện và cái phong trào trong lực lượng công an nhân dân thì ngày càng phát triển sâu rộng.
Vậy thì tiến sĩ có đánh giá cũng như là chia sẻ như thế nào?
Về vai trò của lực lượng công an nhân dân đối với phong trào này.
Nếu không có ngành công an, tháng 4 năm 2020 khi lúc bắt đầu đại dịch Covid.
Thì chúng ta có cái giãn cách xã hội.
Thì 44.000 cán bộ chiến sĩ lực lượng công an trên toàn quốc đã tham gia hiến máu.
Và đặc biệt là cái vấn đề người dân đi lại để tham gia hiến máu.
Thì được sự hỗ trợ rất nhiều của các chiến sĩ.
Và trên cơ sở đấy thì từ đó đến nay thì lực lượng công an đã thường xuyên tổ chức tham gia hiến máu.
Và trong đấy cái lực lượng cảnh sát cơ động khi chúng tôi thiếu, khi khó khăn hiến máu.
Thì cũng đã sẵn sàng tham gia để cho chiến sĩ, cán bộ chiến sĩ tham gia hiến máu.
Bên cạnh đấy thì lực lượng công an đã xây dựng được cái hệ thống.
Cái câu lạc bộ, các đội nhóm, đặc biệt ví dụ như là câu lạc bộ phản ứng nhanh.
Thì việc cho hiến máu với hơn 3.000 cán bộ nhân viên của Hà Nội.
Hay là vấn đề một số cái điểm vùng sâu, câu lạc bộ máu hiếm.
Hiến máu dự bị như là ở Quan Hóa, Thanh Hóa mà đã được Bộ trưởng Bộ Công an khen thưởng.
Thì đấy là những mô hình rất là hay.
Bởi vì lực lượng cán bộ chiến sĩ công an là xuống đến tận phường xã.
Có trên toàn quốc, cho nên là thực sự ngành công an đã hỗ trợ cho ngành truyền máu chúng tôi.
Rất nhiều cái trong cái vấn đề cái nguồn máu.
Và đặc biệt là những khi mà khẩn cấp, khi thiếu máu khẩn cấp.
Thì thực sự là cái sự vào cuộc ngành công an rất là cao.
Hôm nay ngày 7 tháng 4 cũng là ngày kỷ niệm phong trào toàn dân hiến máu tình nguyện.
Vậy thì để phong trào này càng phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Thì theo tiến sĩ, thông điệp đưa ra là gì?
Đối với những người mà khỏe mạnh khi tham gia hiến máu thì chúng ta.
Với cái lượng máu trong cơ thể chúng ta một năm có thể đôi ba lần tham gia hiến máu.
Và khi cái lượng máu khi chúng ta cho đi thì chúng ta sẽ tạo.
Cơ thể sẽ tạo ra một lượng máu mới.
Và hiến máu thì nó có rất nhiều cái lợi.
Cho sức khỏe, ví dụ như chúng ta tránh cái sự tồn dư.
Cái dự trữ sắt, cái ion, cái vấn đề tốt cho vấn đề những bệnh nhân.
Mà nguy cơ ung thư, rồi vấn đề cái tốt cho vấn đề những người bị cao huyết áp.
Hay là những cái vấn đề mà liên quan đến cái thừa năng lượng trong cơ thể.
Đặc biệt là nam giới sau 40 50 tuổi thì cái vấn đề đây hiến máu sẽ rất là tốt. Vâng, một lần nữa cảm ơn tiến sĩ Trần Ngọc Quế đã tham gia chương trình của ANTV hôm nay.

tiếp sau đây sẽ là một số chính sách đáng chú ý
Xây dựng và cung cấp gói tín dụng cho người mua nhà ở xã hội có thời hạn đến 15 năm, lãi suất ưu đãi thấp hơn cho vay thương mại thông thường và cho các doanh nghiệp.
Các chủ đầu tư xây nhà ở xã hội vay với lãi suất ưu đãi hơn.
Để các đối tượng có thu nhập thấp có cơ hội động lực để mua nhà.
Hoặc thuận lợi trong việc thuê hoặc thuê mua.
Bộ Nội vụ nhất trí với đề xuất hoán đổi ngày làm việc của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Để người lao động được nghỉ 5 ngày liên tiếp dịp 30 tháng 4, 1 tháng 5.
Bộ cũng thống nhất nội dung dự thảo văn bản báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chuẩn bị.
Bộ Nội vụ đề nghị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hoàn thiện văn bản.
Sớm trình Thủ tướng xem xét quyết định, bảo đảm sự chủ động trong tổ chức.
Sắp xếp công việc của hệ thống chính trị, của các cơ quan tổ chức liên quan và của người dân.
Đại diện hãng hàng không Vietnam Airlines cho hay hãng sẽ tăng tải.
Mặc dù đang gặp khó khăn về lực lượng máy bay trong dịp lễ 30 tháng 4 tới đây.
Cụ thể, hãng sẽ cung ứng gần 560.000 ghế, tương ứng với hơn 2.800 chuyến bay.
Trên toàn mạng nội địa và quốc tế trong giai đoạn từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5.
Hiện tại nhiều chuyến bay hành trình đi Huế, Quảng Bình, Nha Trang, Phú Quốc.
Hoặc từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Nẵng, Phú Quốc vào dịp cao điểm đã đầy chỗ từ 50 đến 70%.